mọi người ơi tôi đã làm tất cả mọi người không ai làm chứng cho tôi này
Chặn cuộc ẩu đả. Bây giờ là toàn người Việt Nam với nhau cả, nó va chạm.

Đến nhau.
Thì thôi.

Rồi mẹ ý là.

Chỉ người phụ nữ cầu cứu, mọi người.

thì rõ ràng là chị không có vấn đề gì cả
Như thế thì không hay. Những cái văn hóa giao thông như.
Thế thì mọi người cứ nên bình tĩnh ứng xử với nhau. Đông hưng hãn thì.
Cứ giải quyết đi, không giải quyết được.
hai bên thỏa thuận với nhau thì vui vẻ
Giúp người xung quanh thì nó nhiều cái nó cũng khó.
Lắm, bởi vì xã hội.
Bây giờ nó lạnh lắm.

vừa rồi vừa làm cái gì rồi em
thôi thôi chị chứng kiến cho em
tao không xử lý em

Chứng kiến tình huống ẩu đả sau va chạm giao thông.
Chương trình ghi lại được rất nhiều phản ứng khác nhau.
Có người tò mò, có người quan sát, có người thờ ơ.
Nhưng cũng không ít những người sẵn sàng đứng lên ngăn chặn sự việc.
Các em ơi đừng đánh em chị, chị xin các em đừng đánh em chị. À!

mày đừng đánh em chị
Anh em.
Thôi.
từ từ là sao
Anh người ngoài, anh người ngoài. Em ơi.
Nếu có sự khuyên giải, can thiệp của những người dân xung quanh.
Sự nóng giận và những hậu quả đáng tiếc sẽ được giảm đi đáng kể.
Nói chung là con người Việt Nam ấy ít ít khi là được bình tĩnh.
Bởi vì họ đã đến cái mức mà nóng tính thế rồi.
Thế cho nên là mình cũng chỉ biết là phòng thân thôi.
Tình trạng hiện nay thì cũng có một số người đi thì cũng hay va chạm.
Động chạm một chút là hay gây gổ.
Nhưng mà phần lớn là những người ta muốn gả.
Nếu khi có va chạm bình tĩnh, mình vào mình nói chuyện.
Cái thái độ mình ôn hòa thì chắc người ta cũng không xô xát.
Thái độ hung hãn thì thực ra thì mình cũng nhìn vào người dân có ai hay không.
Sau đó thì mình xử lý tình huống theo cái cư dân bên cạnh mình.
Với các bạn trẻ thì luôn luôn xảy ra trong tình huống mà va chạm giao thông là chuyện bình thường.
Vậy là mỗi người giữ một cái đầu lạnh một chút thì cuộc sống sẽ được êm đềm hơn.
Bài gì tiếng Anh con hay hát nhà nhỉ? Trong cuộc sống thực tế, việc tham gia giao thông luôn đòi hỏi sự cẩn thận, tập trung cao độ.
Chỉ cần một phút bất cẩn, va chạm có thể lập tức xảy ra.
Trong đó sẽ có những tình huống các đối tượng hung hăng gây hấn.
Rơi vào các tình huống nguy hiểm, nếu không biết cách ứng phó, hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Trong cái tình huống cụ thể chúng ta thấy là người lái xe ở trên xe có vợ và con nhỏ.
Mà các đối tượng rất là hung hăng.
Thì để mà có thể hạn chế những cái.
Bất lợi cho mình.
Người lái xe phải có một cái động tác, có những cách thức, có những hành vi bộc lộ cho các đối tượng thấy cái thiện chí của mình.
Anh ơi, anh đừng ra ngoài lúc này, đông lắm anh ạ.
Ông đi này được không?
Anh thông cảm, tôi đi đón vợ con về cho nên mải nói chuyện cho nên cũng.
Và lại cũng hai xe cũng chưa đâm vào nhau.
Anh thông cảm.
Không, vợ con tôi.
Vợ con à?
Sau đi cẩn thận nha bố.
Đi về chúng mày.
Rửa đó.
Trong trường hợp mà các đối tượng vẫn tiếp tục hung hăng thì chúng ta.
Người lái xe đấy, người chủ xe phải đóng cửa xe, bấm cửa xe lại để đảm bảo an toàn.

Cái vai trò của người dân xung quanh rất.